Vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng nay, khi đang lưu thông trên tuyến quốc lộ 10 thuộc địa bàn xã Yên Tiến, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Một chiếc xe container bất ngờ mất lái lao vào hàng loạt nhà dân bên đường.
Tại hiện trường, chiếc xe container kéo theo rơ móc khiến 4 ngôi nhà bị đổ sập, làm đầu xe container biến dạng.
Rất may vụ tai nạn không gây thiệt hại về người.
Tài xế được xác định là Nguyễn Thiên, sinh năm 1966, trú tại Bình Định.
Bước đầu làm việc với cơ quan chức năng, tài xế Thiên thừa nhận để xe mất lái gây tai nạn do buồn ngủ.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an huyện Ý Yên đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Tiến hành phân luồng giao thông, đưa xe cứu hộ đến khắc phục hậu quả vụ tai nạn.